Một tuần kể từ khi xuất hiện ca F0 đầu tiên, ngày nào thị xã Ninh Hòa cũng ghi nhận những ca nhiễm mới, có ngày lên đến hàng chục ca.
Và đến chiều ngày 9 tháng 7, địa phương này đã ghi nhận 145 ca với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Bất kể giờ giấc, cứ mỗi khi ghi nhận thông tin mới, lực lượng công an lại tức tốc lên đường, phối hợp tổ chức truy vết các trường hợp F1, F2.
Nhằm hạn chế thấp nhất nguy cơ lây lan dịch ra cộng đồng.
Đó cũng là thời gian.
100% cán bộ chiến sĩ không nghỉ, luôn trong tư thế trực chiến.
Ngay từ khi phát hiện cái ca nghi nhiễm trong cộng đồng tại địa bàn thị xã Ninh Hòa, thì công an thị xã Ninh Hòa đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với lại các lực lượng quân sự, y tế, biên phòng và các cơ quan chức năng khác trên địa bàn.
Đã tiến hành truy vết, khoanh vùng, dập dịch, đưa người đi cách ly.
Đồng thời tăng cường lực lượng.
Triển khai các chốt tại các khu vực khoanh vùng, phong tỏa để đảm bảo không để dịch bệnh lây lan sang diện rộng.
Đồng thời chỉ đạo các đội nghiệp vụ công an các xã phường tăng cường lực lượng đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Tại các khu vực bị phong tỏa nhằm đảm bảo an ninh an toàn.
Không để các đối tượng xấu lợi dụng.
Tình hình dịch bệnh để gây rối an ninh trật tự.
Đến thời điểm này, toàn thị xã Ninh Hòa đã có 41 khu vực với trên 100 chốt phong tỏa ở nhiều xã phường.
Trên tuyến đầu phòng chống dịch bệnh COVID-19, lực lượng công an thị xã Ninh Hòa vừa phối hợp với lực lượng chức năng.
Thực hiện phong tỏa, truy vết, vừa đẩy mạnh các công tác nghiệp vụ, bảo vệ an ninh, an toàn.
Tại các điểm cách ly tập trung, đấu tranh phòng chống tội phạm lợi dụng dịch bệnh để hoạt động.
Theo thống kê của Công an Tp Hcm, sau 2 ngày thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thành phố đã lập biên bản xử lý 203 trường hợp vi phạm quy định với tổng số tiền phạt 389 triệu đồng.
Theo đó, tính đến 12 giờ trưa ngày 10 tháng 7, các chốt kiểm soát của thành phố Hồ Chí Minh và các quận huyện.
Đã kiểm tra 51.890 lượt phương tiện gồm ô tô, mô tô, xe chở chuyên gia, xe chở bệnh nhân, công nhân, xe tải.
Với số người được kiểm tra là 33.624 người.
Kết quả đã lập biên bản 203 trường hợp về các hành vi không đeo khẩu trang, ra đường không có lý do chính đáng.
Mở cửa kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu với tổng số tiền phạt là 389 triệu đồng.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Chí Hiếu Minh Thanh, sinh năm 1999.
Trú tại huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, vừa bị công an thành phố Cà Mau tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Sự việc xảy ra tại khu cách ly phòng chống dịch covid mười chín.
Thuộc địa bàn khóm 7, phường 6, thành phố Cà Mau.
Theo hồ sơ, do nhớ lại mâu thuẫn từ trước, vào chiều ngày 4 tháng 7.
Nguyễn Trí Hiếu Minh Thanh là đối tượng cách ly tập trung tại Trung đoàn Bộ binh 896.
Đã đánh người cùng cách ly.
Nhận được tin báo, đồng chí cán bộ công an phường 6 thành phố Cà Mau.
Cùng cán bộ có liên quan bảo đảm công tác an ninh trật tự và y tế đã mời Thanh để làm rõ.
Trong lúc làm việc, bất ngờ Thanh xông vào đánh đồng chí cán bộ công an.
Sau đó Thanh đã bị lực lượng làm nhiệm vụ khống chế và lập biên bản.
Được biết, Nguyễn Trí Hiếu Minh Thanh là đối tượng từng có một tiền án.
Việc điều tra được thực hiện theo đúng quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Và hiện Nguyễn Trí Hiếu Minh Thanh đã bị tạm giam để tiếp tục điều tra xử lý.
Chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Xảy ra tại xã Nghi Sơn.
Liên quan đến vụ án, bệnh nhân số 26.025, trú tại xã Nghi Sơn, thị xã Nghi Sơn.
Là nhân viên nhà hàng làm việc tại phường 2 quận 8 tp hcm.
Ngày 1 tháng 7, bệnh nhân đi trên chuyến bay số hiệu VN một.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất về sân bay Thọ Xuân, sau đó đi xe taxi về nhà.
Bệnh nhân thực hiện khai báo y tế tại trạm y tế xã.
Và được trạm y tế xã yêu cầu thực hiện cách ly tại nhà.
Tuy nhiên, bệnh nhân này đã không thực hiện yêu cầu của cán bộ y tế.
Và vẫn đi chợ, đi ăn sáng.
Tiếp xúc với nhiều người trên địa bàn xã.
Ngày 3 tháng 7, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm lần 1.
Kết quả âm tính với virus SARS cov hai.
Tuy nhiên đến ngày 9 tháng 7 thì kết quả xét nghiệm lần hai.
Bệnh nhân lại dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ngay sau đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thị xã Nghi Sơn.
Truy vết, đến chiều ngày 10 tháng 7 đã ghi nhận có 14 người là F1.
Và 90 người là F2 của bệnh nhân.
Trong đó một người là F1 con trai của bệnh nhân 3 tuổi.
Cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.